Trong bối cảnh toàn cầu hóa và xu thế phát triển của kinh tế thị trường.
Xây dựng chuỗi giá trị sản phẩm liên kết là yếu tố quan trọng đặc biệt.
Để bảo đảm cho liên kết vùng có hiệu quả.
Theo đó, yêu cầu cần có các chính sách hỗ trợ theo hướng đổi mới toàn diện.
Cơ chế đặc thù trong huy động và sử dụng ngân sách hỗ trợ.
Nhằm tạo cơ hội, động lực cho khu vực kinh tế tập thể.
Hợp tác xã bắt kịp vươn lên với các khu vực thành phần kinh tế khác.
Để phát triển nhanh, bền vững.
Theo Cục Kinh tế, Hợp tác và Phát triển Nông thôn Đồng bằng sông Cửu Long.
Là vùng có tỷ lệ hợp tác xã tham gia liên kết lớn nhất cả nước.
Với 1.136 hợp tác xã liên kết sản xuất, tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp cho thành viên.
Chiếm 46,73% tổng số hợp tác xã nông nghiệp cả vùng.
Đã có nhiều mô hình hợp tác xã nông nghiệp tiêu biểu.
Thành công trong liên kết sản xuất tiêu thụ sản phẩm cho nông dân.
Tuy nhiên, năng lực của các hợp tác xã nông nghiệp trong vùng.
Nhìn chung còn hạn chế về vốn, tài sản, trình độ.
Do đó cần có những đột phá về cơ chế chính sách.
Để thúc đẩy các hợp tác xã tham gia liên kết chuỗi.
Từ đó tăng giá trị cho nông sản, thúc đẩy kinh tế nông thôn.
Hiện nay thì các cái công ty sản xuất chế biến nông sản.
Hầu như là trong vùng đều có sự phối hợp.
Với nhau để thu mua cho bà con, đặc biệt là cho các hợp tác xã.
Vùng nguyên liệu là giữa các tỉnh trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đan xen với nhau.
Nhà máy của tỉnh này thì có thể là sử dụng nguyên liệu của tỉnh khác.
Và chính vì vậy các hợp tác xã cũng phải liên kết theo cái chuỗi giá trị.
Thành phố Cần Thơ có 327 hợp tác xã.
Trong đó có 170 hợp tác xã nông nghiệp với trên 2.800 thành viên.
Tổng diện tích canh tác hơn 5 hectare.
Hàng năm sản xuất.
Trên 100.000 tấn nông sản các loại.
Một số hợp tác xã đã và đang tham gia vào chuỗi giá trị.
Có nhãn hiệu hàng hóa, truy xuất nguồn gốc, chứng nhận VietGAP.
Được chứng nhận sản phẩm ô cớp của địa phương.
Hỗ trợ thành viên đăng ký mã vùng trồng.
Đáp ứng được yêu cầu ngày càng khát khe của thị trường.
Về chất lượng, nguồn gốc sản phẩm.
Cung cấp cho nội địa và xuất khẩu.
Nhờ sự quyết tâm lớn.
Nên thời gian gần đây.
Chương trình kết nối cung ứng hàng hóa vào siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Do các sở ngành thành phố phối hợp thực hiện.
Đã giới thiệu được 20 hợp tác xã và doanh nghiệp nông sản.
Ký kết hợp tác lâu dài với các hệ thống siêu thị.
Chuỗi cửa hàng bán lẻ.
Đóng góp hiệu quả vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Hiện nay là hợp tác xã đang có một cái hình thức là.
Hợp đồng gia công nuôi với nhà máy IDI Sao Mai.
Thì hiện nay là về cái hoạt động hợp tác xã là rất ổn định.
Là bằng hình thức nuôi gia công hoạt động như vậy.
Thì cái đầu ra của hợp tác xã rất ổn định.
Hiện tại bây giờ thì nói chung là cái thứ nhất là.
Cái khâu hợp đồng là ổi, gọi là ruột hồng.
Cái công ty nước ép vườn trái cây Cửu Long.
Cái thứ là hai đó nữa đó là tạo cái mô hình.
Chăn nuôi cá trê đồng mình đó.
Coi như để giúp cho bà con.
Có cái cơ sở để là phục vụ cho bà con.
Có công ăn việc làm trong cái thành viên hợp tác xã.
Và nói riêng cả là bà con.
Thời gian qua, các sở ngành chức năng và các quận huyện.
Tại thành phố Cần Thơ bám sát chương trình số 49.
Về thực hiện nghị quyết số 20 ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Hội nghị Trung ương năm khóa 12.
Về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả.
Kinh tế tập thể trong giai đoạn mới.
Tăng cường sự chỉ đạo hướng dẫn hỗ trợ phát triển.
Hợp tác xã, nhất là việc tháo gỡ những khó khăn.
Vướng mắt cụ thể trong từng hợp tác xã.
Tình hình thì hiện nay trên địa bàn thì các hợp tác xã.
Cũng chiếm cái tỷ lệ mà có bao tiêu sản phẩm.
Của các doanh nghiệp thì cũng khoảng 30% cái sản lượng.
Nông sản của thành phố.
Do đó trong thời gian tới thì cũng cần khuyến khích.
Và vận động bà con, đặc biệt là các hợp tác xã.
Phải xây dựng các chuỗi liên kết và đảm bảo.
Phải có các cái chuỗi liên kết.
Bền vững giữa doanh nghiệp, hợp tác xã.
Trong cái việc cung ứng cái vật tư đầu vào.
Cũng như là hỗ trợ bà con trong cái sản xuất.
Rồi hỗ trợ cái đầu ra cho nó bền vững.
Và tránh được cái tình trạng mà được mùa mất giá.
Tại tỉnh Trà Vinh, một số mô hình hợp tác xã nông nghiệp hiện nay.
Đã phát huy được vai trò kinh tế tập thể.
Đầu tàu thực hiện chuỗi liên kết giữa nông dân doanh nghiệp.
Trong tiêu thụ sản phẩm và không ngừng phát triển.
Mở rộng thành viên.
Diện tích sản xuất, tạo nguồn thu tăng cao cho thành viên của mình.
Thông qua việc nâng cao giá trị sản phẩm.
Hợp tác xã nông nghiệp Rạch Lợp, xã Tân Hùng, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Được thành lập vào năm 2016 với vốn điều lệ 1 tỷ đồng.
Khi mới thành lập, hợp tác xã có 159 thành viên tham gia góp vốn.
Ngành nghề kinh doanh của hợp tác xã chủ yếu là liên kết.
Cung cấp vật tư nông nghiệp, thu mua nông sản.
Các dịch vụ thủy lợi nội đồng, khai thác quản lý chợ.
Dịch vụ đời sống, vệ sinh môi trường, xây dựng công trình dân dụng.
Giao thông, cơ sở hạ tầng kỹ thuật và các dịch vụ liên quan khác.
Có 8 năm hoạt động, hợp tác xã có 519 thành viên.
Diện tích đất sản xuất là 350 hectare.
Trong thực hiện nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Hàng năm, hợp tác xã xây dựng kế hoạch chi tiết cả năm.
Từng vụ. Nhờ đó 100% thành viên trong hợp tác xã đều sản xuất.
Theo đúng quy trình kỹ thuật cùng loại giống sản phẩm đầu ra đồng nhất.
Số lượng lớn, đáp ứng nhu cầu xuất khẩu của doanh nghiệp.
Sản lượng lúa thương phẩm chất lượng cao hàng năm của hợp tác xã.
Bán ra thị trường đạt trên
Tấn. Hợp xã đang liên kết với hai công ty.
Công ty chế biến lương thực Hải Nam và công ty Quế Thanh.
Cung cấp cho cái hai công ty này là khoảng trên dưới là gần 2.000 tấn trong năm. Đó là mình.
Khi mà cam kết á, là mình có hợp đồng kinh tế.
Hợp đồng giữa ba bên.
Giữa nông dân, giữa thành viên hợp xã và hợp xã với là công ty.
Khi mà giá cả thị trường nó có biến động.
Thì mình vừa có cái hợp đồng này để mà mình giải quyết cho hai bên, ba bên.
Không chỉ xây dựng mô hình ngay trong thành viên.
Hợp tác xã nông nghiệp Rạch Lợp còn liên kết với các hộ nông dân trên địa bàn xã.
Đầu tư sản xuất thường xuyên trên diện tích hơn 200 hectare.
Đến nay, hợp tác xã đã xây dựng được thương hiệu gạo Rạch Lợp Tiểu Cần.
Gạo Rạch Lợp Tân Hùng, gạo Rạch Lợp Trà Vinh đạt chứng nhận ô cớp 4 sao.
Theo mấy năm trước thì mình làm theo cái giống truyền thống của địa phương á.
Từ ngày có hợp tác xã cái mình làm theo cái quy trình của hợp tác xã.
Ký kết hợp đồng bao tiêu sản phẩm, làm theo hướng là hữu cơ.
An tâm thì vụ bán lúa rồi đó, thì mình bán thì được giá cao hơn ở ngoài chút đỉnh.
Nhưng mà mình an tâm cái vụ mà.
Lúa tuột rồi thì mình ký hợp đồng thì nó không tuột.
Còn như bán lái ngoài thì lúa tuột là nó tuột.
Liên kết sản xuất để đi đường dài trong phát triển kinh tế nông thôn.
Cũng là cách lựa chọn của hợp tác xã nông nghiệp thương mại.
Và sản xuất dịch vụ Xuân Thành, hợp tác xã Xuân Thành.
Xã Lương Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Hợp tác xã Xuân Thành thành lập năm 2015 và với 7 sáng lập viên.
Và tới thời điểm hiện tại thì được 55 thành viên hợp tác xã.
Hợp tác xã Xuân Thành thì hoạt động đa lĩnh vực.
Trong đó thì hợp tác xã Trân Thành tập trung cái lĩnh vực nông nghiệp là lĩnh vực mũi nhọn.
Thứ hai là các hoạt động dịch vụ phụ trợ như là thu mua các cái sản phẩm nông sản.
Các hoạt động dịch vụ liên quan đến lĩnh vực nông nghiệp.
Trong năm 2023 chúng tôi cũng đã có ký hợp đồng được các cái công ty thu mua.
Thì hiện giờ các công ty đối tác họ là các công ty xuất khẩu hàng hóa.
Mà trong đó thì.
Cây ớt là cái cây rất là nhạy cảm đối với các cái hoạt động như thuốc trừ sâu.
Thuốc bảo vệ thực vật các loại.
Do đó thì cái yêu cầu của họ là làm sao phải đảm bảo được cái nhật ký đồng ruộng.
Đó là cái họ quan tâm.
Cái thứ hai là quy trình sử dụng các cái thuốc mà làm sao có trong cái danh mục mà được nhà nước cho phép.
Cái vấn đề thứ ba nữa là khi kiểm hàng hóa phải đạt tiêu chuẩn để đáp ứng được nhu cầu xuất khẩu của họ.
Thì từ các cái thông số đó.
Chúng tôi cũng đã xây dựng cái cách vận hành cho hợp tác xã của mình bằng cái cách kiểm soát vùng trồng.
Cũng như là xây dựng mã vùng trồng cho hợp tác xã.
Hình thức hợp tác liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ nông sản theo chuỗi giá trị giữa hợp tác xã với doanh nghiệp.
Ở vùng đồng bằng sông Cửu Long đã trở nên khá phổ biến.
Tuy nhiên, bên cạnh những hợp tác xã thành công trong tổ chức sản xuất liên kết chuỗi.
Vẫn còn 76% trên tổng số hợp tác xã trong toàn vùng có liên kết nhưng còn lỏng lẻo.
Chưa tạo thành chuỗi giá trị.
Theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ.
Nút thắt trong tiếp cận nguồn vốn từ chính sách hỗ trợ hạ tầng phục vụ liên kết của các hợp tác xã.
Là yêu cầu hợp tác xã phải có vốn đối ứng, tỷ lệ đối ứng lên đến 70% so với vốn vay.
Cho nên nhiều hợp tác xã chưa mặn mà, thậm chí không có khả năng đối ứng.
Chưa kể sự hạn chế về nguồn nhân lực khiến cho những thủ tục về đấu thầu đầu tư.
Chuẩn bị hồ sơ thành quyết toán để giải ngân dự án không thể thực hiện.
Do đó hợp tác xã còn chưa mạnh dạng tham gia dự án liên kết.
Trong thời gian qua thì nổi lên những cái khó khăn của các hợp tác xã hiện nay là trong cái liên kết vùng.
Đó là cái diện tích.
Đất đai của các hợp tác xã thì nó còn hạn chế, quy mô sản xuất nhỏ lẻ, do đó là.
Tiếng nói của các hợp tác xã.
Đối với các cái bên tham gia trong các chuỗi giá trị thì nó chưa được mạnh.
Vấn đề thứ hai là vấn đề vốn cho các hợp tác xã.
Thì hiện nay cái nguồn vốn tín dụng để cho các hợp tác xã phát triển thì nó.
Vẫn còn hạn chế do đa số các hợp tác xã là không có tài sản chung của hợp tác xã để thế chấp.
Mà chỉ sử dụng các tài sản riêng của từng thành viên hợp tác xã để vay vốn để hoạt động.
Do đó nó cũng phần nào hạn chế cái chuyện mà đầu tư những cái đặc biệt là các hạ tầng cũng như máy móc thiết bị.
Để dùng chung cho hợp tác xã thì nó cũng còn rất là hạn chế.
Do đó là các cái chính sách khác để hỗ trợ cho các hợp tác xã thì nó cũng còn rất là hạn chế.
Đặc biệt là hỗ trợ cho các cái chuỗi mà theo liên kết.
Từng cái địa phương nó cũng còn rời rạc và nó chưa có sự kết nối.
Khó của hợp tác xã hiện tại về là vốn.
Cái vốn của hợp tác xã thì hiện tại giờ cái vốn của hợp tác xã, cái vốn lưu động thì rất là khó.
Chưa có đủ khả năng để thu mua nông sản hay là hỗ trợ cho nông dân trong cái vấn đề đầu vào.
Thì Liên minh hợp tác xã đã làm tham mưu với tỉnh ủy, hội đồng dân, ủy ban dân.
Đã chuyển đổi hoạt động của quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã theo mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Thì trên cơ sở đó thì cũng tạo điều kiện cho hợp tác xã tiếp cận được cái nguồn vốn lưu động.
Thì để từ có nguồn vốn lưu động đó thì hợp tác xã liên kết với các doanh nghiệp nó tốt hơn.
Trong vấn đề mà hỗ trợ nông dân trong sản xuất đầu vào và đầu ra.
Thì nó đem lại lợi ích cho hợp tác xã và đem lại lợi ích cho thành viên.
Thì đó là một cái kế hoạch thứ nhất.
Kế hoạch thứ hai nữa là liên minh sẽ là liên kết với các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Để hỗ trợ, để liên kết giữa ba bên, với hợp tác xã, liên minh hợp tác xã và doanh nghiệp.
Để làm sao để tạo cái niềm tin cho doanh nghiệp để liên kết hợp tác xã nó tốt hơn.
Để tạo sức mạnh liên kết, toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long cần có những đột phá về cơ chế chính sách.
Để hợp tác xã có thể phát huy tốt vai trò gắn kết các hộ nông dân thành viên.
Đồng thời tạo mắt xích quan trọng trong thúc đẩy liên kết.
Dọc với doanh nghiệp để điều phối, giám sát, thực hiện hợp đồng liên kết tiêu thụ sản phẩm.
Từ đó gia tăng giá trị nông sản.
Các liên minh hợp tác xã đồng bằng sông Cửu Long cho rằng.
Điều cần làm trong thời gian tới là phải bứt phá khỏi cách làm cũ.
Nhất là cần sự kết nối hợp lý, phân bổ, thực hiện đồng bộ, phối hợp, bổ trợ, bổ sung cho nhau.
Liên kết vùng phải theo hướng kinh tế tri thức, kinh tế xanh, bảo vệ môi trường.
Và tiếp cận với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phát triển các ngành hàng có hàm lượng công nghệ cao tạo giá trị gia tăng lớn.
Thúc đẩy sự năng động của các khu công nghiệp theo chiến lược tăng trưởng mới.
Cùng với đó cần kết hợp quy hoạch vùng nông nghiệp chuyên môn hóa.
Với quy hoạch phát triển ngành hàng nhằm tập trung nguồn lực và chính sách.
Cho những sản phẩm thế mạnh của vùng để sớm hình thành vùng kinh tế nông nghiệp phát triển.
Và ngành hàng nông sản mạnh.
Trong đó luôn đòi hỏi sự phối hợp và hợp tác thiết thực của các doanh nghiệp.
Thực tế khi bàn về tính liên kết, ông cha ta thường nói.
Người chạy có bay, chim bay có bạn, muốn đi xa phải đi cùng nhau.
Nếu có sự liên kết vùng một cách thực chất và hiệu quả hơn.
Thì kinh tế của các địa phương sẽ cất cánh, giúp đời sống bà con nông dân khám khá.
Và chính các chủ thể là hợp tác xã, doanh nghiệp cũng lớn mạnh hơn.